Quy định. Đến nay, cơ sở này chưa được cấp phép thành lập và hoạt động giữ trẻ tại địa chỉ 83 Tôn Quang Việt, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà của các cơ quan chức năng.
Theo Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà, việc nhận giữ trẻ tại cơ sở số nhà 83 Tôn Quang Phiệt được cá nhân bà Nguyễn Thị Hát tự ý tổ chức và thuê một số người tham gia giữ trẻ từ ngày 20 tháng 2 năm 2024.
Số trẻ dao động từ 5 đến 8 trẻ trên ngày.
Tại thời điểm kiểm tra ngày 1 tháng 3, bà Hát không xuất trình được các giấy tờ liên quan.
Đến việc nhận giữ trẻ tại địa chỉ số 83 Tôn Quang Phiệt.
Như đã đưa tin trước đó, sáng 1 tháng 3, chị TNGH, trú phường Mân Thái, quận Sơn Trà, đã lên mạng xã hội tố cáo bảo mẫu tại Trung tâm Giáo dục đặc biệt Cầu Vồng có hành vi thô bạo với con mình.
Theo chị GH, con mình là LTKN, sinh năm 2014, bị tự kỷ tăng động rối loạn ngôn ngữ.
Gia đình gửi cháu tại cơ sở giáo dục đặc biệt Cầu Vồng.
Thời gian gần đây, thấy cháu sau khi đi học về có nhiều vết.
Bầm tím bất thường nên phụ huynh đến cơ sở nuôi dạy trẻ yêu cầu trích xuất camera và phát hiện con mình bị bạo hành.
Qua hình ảnh camera ghi lại, liên tục trong ngày 27 tháng 2, cháu N liên tục bị giáo viên dạy dỗ thô bạo.
Khi cháu N khóc to hơn thì bị giáo viên này tiếp tục có những hành vi thiếu chuẩn mực, đe nẹt để cháu bớt khóc.
Đáng nói, một đoạn clip ghi lại cảnh khi thấy cháu N bị bạn học bắt nạt, bảo mẫu đứng bên cạnh còn vỗ tay, xoa đầu, đồng thời cổ vũ học sinh.
Đúng rồi con.
Táng nó đi.
Tiếp nhận thông tin, trưa 1 tháng 3, lực lượng công an phường và các đơn vị liên quan đã lập đoàn kiểm tra đối với cơ sở giữ trẻ nêu trên.
Trả lời cho những câu hỏi được báo chí đặt ra trong buổi họp báo chính phủ thường kỳ diễn ra vào ngày 2 tháng 3 liên quan đến những sai phạm tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn của Bộ Công an cho biết, công ty Phúc Sơn chỉ có quy mô cấp huyện nhưng vươn mình rất nhanh, trúng nhiều dự án lớn, trốn thuế.
Gây thiệt hại 640 tỷ đồng và nợ thuế đến hàng nghìn tỷ đồng.
Theo đó, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn hoạt động từ năm 2004 với quy mô vừa ở tầm cấp huyện trong lĩnh vực xây lắp.
Từ năm 2015, công ty này vươn mình rất mạnh mẽ, nhận nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Đến nay, công ty đã có 21 dự án với tổng mức đầu tư trên 40.000 tỷ đồng.
Ông cho biết, cơ quan điều tra bước đầu mới xem xét hai.
Dự án ở Vĩnh Phúc đã phát hiện công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính, trốn thuế, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Công ty này cũng nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Ngoài ra, theo ông Sô, doanh nghiệp này còn có nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện để bán, chưa đủ điều kiện để đưa vào thị trường nhưng đã bán thu tiền, không giao đất cho nhà đầu tư.
Việc này gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng.
Qua vụ việc này, người phát ngôn Bộ Công an nhận định.
Có trách nhiệm của nhà quản lý là không kiểm soát hoạt động kê khai tài chính của công ty Phúc Sơn.
Theo Trung tướng Tôn Sô, công ty này đang thiếu sự kiểm tra giám sát của cơ quan chuyên môn.
Công ty không thực hiện đầy đủ nghĩa vụ thuế nhưng vẫn được hoạt động.
Ông còn cho rằng cơ quan quản lý không nắm được năng lực thực tế của doanh nghiệp.
Theo ông Sô, năng lực, mức độ của công ty rất vừa phải nhưng trúng thầu hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi nhiều công ty hùng mạnh cũng không nhận được những dự án lớn như thế.
Trung tướng Tôn Sô thông tin thêm.
Theo cơ quan điều tra, Phó Tổng Giám đốc của công ty Phúc Sơn mới học xong lớp 4.
Ông cho rằng nghèo vượt khó làm giàu thì hoan nghênh.
Nhưng không được làm ảnh hưởng đến quyền, lợi ích hợp pháp của người dân, nhà nước.
Ông Sô cũng cho biết cơ quan điều tra đang tập trung làm rõ, mở rộng điều tra.
Để xử lý đúng người đúng tội và thu hồi tài sản.
Người phát ngôn Bộ Công an thông tin thêm.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn cho biết.
Một bảo vệ của bệnh viện vừa không may ngã từ tầng 7 xuống tầng 3.
Dẫn đến tử vong khi đang cố gắng ngăn cản một bệnh nhân trầm cảm làm điều dại dột.
Theo thông tin ban đầu từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Bệnh nhân PVM, trú tại số 11C, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn.
Nhập viện ngày 1 tháng 3 tại khoa thần kinh, chẩn đoán ban đầu bị trầm cảm.
Hồi 7 giờ 30 phút ngày 2 tháng 3, ông Nguyễn Đình Viện là bác sĩ trưởng khoa tâm thần kinh.
Thực hiện thăm khám bệnh nhân, phát hiện bệnh nhân không có mặt tại phòng điều trị.
Đã báo cho bảo vệ bệnh viện tìm kiếm.
Đến khoảng 10 giờ 20 phút, đơn vị phát hiện bệnh nhân PMV ở ban công ngoài tầng 7, nhà B.
Sau đó ông LVP bảo vệ thực hiện các biện pháp bảo vệ an toàn cho bệnh nhân.
Khoảng 10 giờ 40 phút, ông P không may bị ngã từ lan can tầng 7 nhà B xuống tầng 3 và tử vong.
Trong khi đó, đến 12 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Bắc Cạn.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Cạn phối hợp với người nhà bệnh nhân khuyên nhủ.
Dùng các biện pháp cứu hộ để đưa bệnh nhân PVM vào khu vực an.
Toàn. Tuy nhiên, đến khoảng 15 giờ, bệnh nhân PVM rơi từ tầng 7 xuống sân bệnh viện đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Điểm rơi nằm ngoài phao hơi cứu hộ.
Ngay lập tức, bệnh nhân PVM được chuyển đến phòng cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Trong tình trạng tiên lượng xấu và tử vong sau đó.
Chiều ngày 2 tháng 3 vừa qua, hai căn nhà ở phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bất ngờ xảy ra cháy lớn.
Theo người dân có mặt tại hiện trường cho biết, cột khói từ vụ cháy bốc cao hàng chục mét.
May mắn vụ cháy không thiệt hại về người.
Theo đó, khoảng 15 h ngày 2 tháng 3, tại ngôi nhà số 10 và số 12 thuộc tổ dân phố 17.
Phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội xảy ra cháy lớn.
Sau khi nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều khiển xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa, ngăn cháy lan.
Theo cảnh sát, đến 15 h 40 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Không có khả năng cháy lan sang các nhà lân cận.
Đến 16 giờ 30, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Cơ quan công an cho hay vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục làm rõ.
Theo một số nhân chứng, thời điểm xảy ra vụ cháy.
Cột khói đen từ vụ cháy bốc cao hàng chục mét khiến nhiều người hoảng loạn, hô hoán hàng xóm.
Theo đại diện đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Hà Đông cho biết.
Bên trong ngôi nhà có chứa nhiều vật liệu dễ cháy như mút xốp, rổ nhựa.
Hai ngôi nhà bị cháy không có người mắc kẹt.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Khoảng 17 h 45 phút ngày 2 tháng 3, tại km 50 + 900 trên quốc lộ 70.
Địa phận thôn Loan Hương, xã Tân Hương, huyện Yên Bình đã xảy ra vụ tai nạn giữa hai xe mô tô.
Khiến hai người tử vong.
Theo đó, xe mô tô biển kiểm soát 21E1 615XX.
Do chị Trần Thị Hát, sinh năm 1977.
Chú thôn Yên Thắng, xã Tân Hương, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Điều khiển theo hướng Yên Bái Lào Cai.
Đã va chạm với mô tô biển kiểm soát 21B1 691XX.
Do Nguyễn Đại Hát sinh năm 2000.
Chú thôn Ngòi Bang, xã Bảo Ái, huyện Yên Bình, điều khiển đi cùng chiều.
Vụ tai nạn khiến nạn nhân Nguyễn Đại Hát tử vong tại chỗ.
Chị Trần Thị Hát bị thương nặng, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Hai xe mô tô bị hư hỏng nặng.
Lực lượng công an xã Tân Hương, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đã kịp thời có mặt bảo vệ hiện trường, phân luồng giao thông ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Đội Cảnh sát Giao thông Đường bộ số 3, Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp cùng đơn vị liên quan tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Cũng liên quan đến tình trạng tai nạn giao thông trong ngày 2 tháng 3.
Công an huyện Đắc Lây, Con Tum cho biết trên địa bàn vừa xảy ra vụ va chạm.
giữa xe ô tô bán tải và xe mô tô khiến một nam thanh niên tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 3, xe mô tô biển kiểm soát 82N1 11264.
Do A Thế Tê, 34 tuổi, chú huyện Ngọc Hồi, Kon Tum, điều khiển theo hướng huyện Ngọc Hồi đi Đắk Glei.
Khi đến km 1445+300 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua thị trấn Đắc Lây, huyện Đắc Lây.
Xe mô tô đã lấn làn, tông trực diện vào ô tô tải biển kiểm soát 50H.
Do tài xế Lê Quốc Sĩ, 29 tuổi, chú Cà Mau, điều khiển theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến A Thế T tử vong tại chỗ.
Theo lực lượng chức năng, thời điểm trên, nạn nhân không đội mũ bảo hiểm.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 1 tháng 3, trên mạng xã hội phản ánh một thanh niên điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Có hành vi bốc đầu xe trên tuyến đường Phạm Văn Đồng, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Tiếp đó ngày 2 tháng 3, trên mạng xã hội tiếp tục có hình ảnh trường hợp vi phạm.
Điều khiển xe mô tô bốc đầu xe trên tuyến đường 212 Tiên Lãng, Hải Phòng.
Sau khi có thông tin phản ánh trên mạng xã hội, Đại tá Bùi Trung Thành, Phó Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Đã chỉ đạo công an quận Dương Kinh, công an quận Đồ Sơn, công an huyện Tiên Lãng.
Và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố phối hợp rà soát, xác minh, xử lý nghiêm theo quy định.
Qua giả soát, đến sáng 2 tháng 3, Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng đã xác định.
Và triệu tập Nguyễn Quốc Hát, sinh năm 2006, trú tại Dư Hành Kênh, quận Lê Chân, Hải Phòng, lên làm việc.
Kết quả sơ bộ xác định, khoảng 16 h ngày 1 tháng 3, Nguyễn Quốc Hát mượn xe mô tô biển kiểm soát 15AL 023XX.
Của bạn tại một quán trên địa bàn phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trần, điều khiển đi theo hướng cầu Rào Hai, Đồ Sơn.
Khi đi qua vòng xuyến cầu Giao 2 thuộc địa bàn quận Dương Kinh.
Nguyễn Quốc Hát có hành vi bốc đầu xe khoảng 100 mét.
Công an huyện Tiên Lãng, Hải Phòng cũng xác định hồi 14 h 30 phút ngày 28 tháng 2.
Tại đường 212 thuộc xã Quang Phục, Tiên Lãng, Nguyễn Mạnh Đề, sinh năm 2007, trú tại khu 6.
Thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 15H1 466.
X chở theo Trịnh Gia Bê, sinh năm 2009, trú tại khu 6, xã Tiên Thắng, huyện Tiên Lãng.
Có hành vi điều khiển phương tiện bốc đầu xe.
Công an quận Dương Kinh, công an huyện Tiên Lãng đang tiếp tục xác minh.
Làm rõ để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Xin chuyển sang các tin tức xã hội đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Năm 2024, nhiều người dân thủ đô bất ngờ phát hiện hóa đơn tiền điện tăng cao đột biến.
Không ít gia đình có hóa đơn ghi tiền điện tăng gấp từ 2 đến 3 lần so với các tháng trước đó.
Theo đó, một người dân sống tại Hà Nội đã đăng tải bài viết cùng với hình ảnh ghi chỉ số công tơ.
Phản ánh việc hóa đơn tiền điện tăng đột biến sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2024.
Người dân này cho biết, ghi điện ngày nào cũng được, cuối tháng cũng không có vấn đề gì.
Nhưng tại sao không ghi riêng từng tháng mà cộng dồn như vậy khiến hóa đơn tiền điện tăng gấp bội?
Tôi cho rằng cách tính hóa đơn như vậy là chưa hợp lý.
Trước những băn khoăn về việc số tiền điện mà người dân phải trả sẽ tăng mạnh khi thay đổi ngày ghi chỉ số công tơ.
Bà Tô Lan Phương, trưởng ban kinh doanh, Tổng công ty Điện lực Hà Nội cho biết.
Mức sử dụng điện của từng bậc thang sẽ được điều chỉnh theo số ngày thực tế của kỳ ghi chỉ số.
Vì vậy, việc ghi này vẫn đảm bảo quyền lợi hơn 2,8 triệu khách hàng sử dụng điện trên địa bàn thủ đô.
Bởi số kWh để tính bậc thang theo giá điện cũng được chia đều khi số ngày tăng lên.
Ông Nguyễn Đình Thắng, Phó Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội cho hay.
Việc điều chỉnh thống nhất ngày ghi chỉ số công tơ điện sẽ giúp cho quản lý ngành.
Việc thanh quyết toán, báo cáo số liệu thống nhất, tránh những sai sót liên quan đến việc ghi chỉ số, xuất hóa đơn.
Theo ông Thắng, đây là chủ trương đã có và tổng công ty đã báo cáo các cấp để thống nhất triển khai đồng bộ.
Thông tin tuyên truyền cho người dân.
Cuối bản tin sẽ là những thông tin dự báo thời tiết về các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia,
Từ đầu tuần sau, nền nhiệt ở miền Bắc sẽ có xu hướng ấm dần trở lại.
Chấm dứt đợt không khí lạnh kéo dài hơn một tuần qua.
Ngay từ những ngày đầu tháng 3, miền Bắc đã đón một đợt không khí lạnh tăng cường.
Khiến nền nhiệt luôn duy trì ở mức thấp, đặc biệt là vào thời điểm sáng sớm.
Không khí lạnh, khô và kèm theo gió rét khiến việc di chuyển trở nên khó khăn.
Người dân khi ra đường, ai cũng phải trang bị đầy đủ áo ấm, khăn len để chống chọi với thời tiết khắc nghiệt.
Thời tiết khắc nghiệt của Hà Nội làm khổ nhiều người lao động.
Khiến công việc của họ vốn đã vất vả, mệt nhọc, nay lại thêm phần khó khăn.
Bất chấp giá buốt, họ vẫn phải ra đường kiếm sống, bịt kín như ninja.
Mặc thật nhiều áo là những cách mà họ vận dụng để chống chọi với cái rét.
Trên vỉa hè, những người mưu sinh sống dưới cái lạnh cắt da cắt thịt phải đốt lửa sưởi ấm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ tuần sau, nền nhiệt ở Bắc Bộ sẽ có xu hướng ấm trở lại.
Chấm dứt đợt rét đậm, rét hại kéo dài hơn một tuần qua.
Nhiệt độ những ngày tới có thể lên tới 29 đến 30 độ C.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.